Thưa quý vị, thời gian gần đây, nhiều cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Bị một số đối tượng trực tiếp đến trụ sở hoặc gọi điện thoại tự xưng là cán bộ của phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an Quảng Nam đề nghị mua thiết bị phương tiện phòng cháy chữa cháy.
Hoặc tài liệu cũng như tổ chức các lớp tập huấn về phòng cháy chữa cháy.
Nếu không đồng ý thì đối tượng hăm dọa xử lý vi phạm hành chính.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an Quảng Nam khẳng định.
Đơn vị không tổ chức và không xác nhận cho bất cứ tổ chức cá nhân nào thực hiện việc làm trên.
Đó là sự mạo danh, ảnh hưởng đến uy tín của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ và ảnh hưởng đến các doanh nghiệp.
đầu tháng ba năm hai nghìn mười sáu
Ông Đoàn Ngọc Tuấn, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Tiên Tuấn.
Đóng tại Tiên Phước, Quảng Nam đã bị một người đàn ông gọi điện.
Tự xưng là cán bộ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Quảng Nam.
Gạ mua một tập tài liệu phục vụ cho đợt tập huấn về phòng cháy chữa cháy.
Do công an tỉnh tổ chức vào tháng 4 năm 2016 với giá là 450.000 đồng.
Sau khi chuyển tiền đến một địa chỉ ở bưu điện tỉnh Thanh Hóa.
Doanh nghiệp nhận được tài liệu nhưng đó chỉ là tài liệu dởm, không có nội dung liên quan đến phòng cháy chữa cháy.
Tháng 3 thì có nhận được, tôi nhận được một cuộc điện thoại.
Là ảnh giới thiệu tên là Lam, ở giới thiệu là ở Sở Công an Quảng Nam.
Thuộc đơn vị phòng cháy chữa cháy của tỉnh, của công an tỉnh Quảng Nam.
Đơn vị phòng cháy chữa cháy là mở một lớp tập huấn cho các công ty vào khoảng ngày.
2 tháng 4.
Nhưng mà trước hết đó là bên lực lượng phòng cháy chữa cháy là có in một số tài liệu tập huấn.
Để cho các công ty nghiên cứu, tham khảo trước khi đi tập huấn.
Thì bên bọn em có gửi một bộ hồ sơ tài liệu đến bưu điện.
Và bưu điện sẽ cử người đem đến tận công ty và anh ký nhận.
Và cái tài liệu đó là có bưu điện đến là anh nhờ anh gửi cho 450 ngàn.
Tương tự anh Trần Đình Tùng, giám đốc công ty kinh doanh ga Hà Kiều tại thị trấn Hà Lam, Thăng Bình, Quảng Nam.
Cũng nhận được một cuộc điện thoại yêu cầu mua tài liệu như thế.
Tuy nhiên với tinh thần cảnh giác cao, anh đã không nhận tài liệu dởm và chuyển tiền theo yêu cầu.
Sau khi nhận được cái thông tin mà điện thoại qua điện thoại á, là mới mua tài liệu mà để triển khai tập huấn.
Khóa tập huấn sắp tới là ta nói là đại diện của bên công an phòng cháy chữa cháy tỉnh.
Khi mình nhận được thông tin thì mình thấy hơi nghi ngờ.
Là vì là nào giờ đi học tập huấn như thế nào là phải tới đăng ký tên rồi danh sách này kia rồi mình nhận tài liệu.
Rồi mình đăng ký học rồi mình mới nộp tiền.
Nhưng cái này là nó qua điện thoại, nó bán tài liệu mình qua đường bưu điện.
Nên mình có vấn đề nghi ngờ.
Sau khi mình nghe điện thoại xong mình mới điện vô bên phòng cháy chữa cháy của tỉnh.
Trên văn phòng á, thì họ điện là chưa không có cái tình trạng đó.
Trên đây chỉ là hai trong hàng chục trường hợp.
Cá nhân, doanh nghiệp đã bị đối tượng giả danh cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ lừa đảo.
Với chiêu thức mua tài liệu trong thời gian qua trên địa bàn.
Chính vì thế, người dân cần nắm rõ một số quy định cần thiết của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Khi thi hành nhiệm vụ nhằm để nâng cao cảnh giác với các đối tượng mạo danh lừa gạt.
Hiện nay thì phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy không tổ chức.
Hoặc là không xác nhận cho các cái cơ quan tổ chức nào, cá nhân nào.
Mà mua bán các cái loại tài liệu sách báo để phục vụ cho cái việc tập huấn công tác phòng cháy chữa cháy.
Tập huấn công tác phòng cháy chữa cháy thì phải có thông báo, có đăng ký bằng văn bản.
Gửi đến phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy sẽ phối hợp tổ chức huấn luyện cho các cơ quan cá nhân khi có yêu cầu.
Việc mạo danh cán bộ cảnh sát phòng cháy chữa cháy để bán tài liệu.
Trang bị phương tiện phòng cháy chữa cháy như đã nêu trên.
Đã ảnh hưởng đến uy tín của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Hơn nữa, để không bị mất tiền oan và bị lừa gạt, các đơn vị doanh nghiệp cần phải nêu cao cảnh giác.
Nếu có sự việc xảy ra, đề nghị các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp báo ngay cho công an các địa phương.
Hoặc phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh.
qua số điện thoại năm trăm mười ba trăm tám mươi năm hai nghìn năm trăm bảy mươi sáu để phối hợp xử lý
85 2576 để phối hợp xử lý.